Là những giải thưởng cao quý nhất trong lĩnh vực khoa học và công nghệ của Đảng và Nhà nước.
Được xét tặng cho các công trình, cụm công trình xuất sắc có giá trị cao về khoa học và công nghệ.
Có tác động lớn và lâu dài trong đời sống nhân dân, góp phần quan trọng và thiết thực phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh và sự nghiệp phát triển khoa học và công nghệ đất nước.
Được biết, 9 công trình, cụm công trình đạt giải thưởng Hồ Chí Minh và 7 giải thưởng nhà nước lần này.
Đã được xem xét thông qua hệ thống tiêu chí đánh giá minh bạch, chặt chẽ, khoa học trên nhiều phương diện.
Cả về giá trị khoa học công nghệ và giá trị thực tiễn, hiệu quả kinh tế xã hội.
Việc công nhận các công trình đạt giải thưởng là sự khích lệ, cổ vũ kịp thời.
Và thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước đối với toàn ngành khoa học và công nghệ.
Là động lực thúc đẩy những người làm khoa học tiếp tục nỗ lực, sáng tạo để có các công trình xuất sắc với tính ứng dụng cao.
Mang lại hiệu quả kinh tế xã hội rộng lớn, đóng góp cho thành công của công cuộc hội nhập của đất nước.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thăm tặng quà các hộ nghèo và gia đình chính sách tỉnh Nghệ An và cán bộ chiến sĩ quân khu 4.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên.
Và vua Mai Hắc Đế tại đền thờ vua Mai, xã Vân Diên, huyện Nam Đàn.
Tổng Bí thư Lê Hồng Phong tại khu lưu niệm Lê Hồng Phong.
Tại xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên.
Tại các di tích, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã tặng quà chúc Tết cho cán bộ, nhân viên nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Tại huyện Nam Đàn, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thăm và tặng quà Tết cho 100 hộ nghèo.
Nạn nhân chất độc da cam của hai xã Nam Giang và Nam Lĩnh.
Tại thành phố Vinh, Chủ tịch nước cũng đã đến chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Sáu.
Ở khối 13 phường Bến Thủy, thăm và chúc Tết gia đình thương binh nặng Đặng Văn Thân ở xóm Thuận 1, xã Hưng Hòa.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang còn đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ chiến sĩ quân khu 4.
Tại buổi gặp, đồng chí Trần Đại Quang ghi nhận và đánh giá cao những chiến công.
Thành tích xuất sắc của lực lượng quân khu 4 là một trong những điểm sáng của toàn quân.
Về tổ chức phong trào thi đua quyết thắng gắn với phong trào xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội, hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Giúp nhân dân xóa đói giảm nghèo, phòng chống thiên tai lũ lụt.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng lưu ý lực lượng vũ trang quân khu 4 phải nỗ lực.
Phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa, hoàn thành thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị lực lượng vũ trang quân khu 4 thường xuyên chăm lo.
Xây dựng Đảng bộ, xây dựng lực lượng vững mạnh toàn diện, tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Tại Hà Nội, Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Thế giới WWF và Ban Dự án Môi trường Buvironment.
Vừa tổ chức chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng năm hai nghìn mười chín.
Tắt đèn bật ý tưởng là một sự kiện được tổ chức thường niên từ năm 2010.
Với mục đích hưởng ứng giờ trái đất cũng như nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu.
Kêu gọi mọi người chung tay góp sức hành động thay đổi môi trường khắp mọi miền đất nước.
Qua 7 năm tổ chức chiến dịch, đã có rất nhiều mô hình hoạt động sáng tạo.
Hiệu quả, thu hút được sự quan tâm và tham gia của đông đảo giới trẻ.
Cũng như các cơ quan truyền thông báo chí.
Với nhiều sự đổi mới về quy mô và cách thức hoạt động.
Chiến dịch tắt đèn bật ý tưởng 2017 hứa hẹn sẽ tạo ra các hoạt động thiết thực.
Hấp dẫn để lan tỏa các thông điệp sống xanh và lối sống trân trọng thiên nhiên.
Bảo vệ môi trường tới tất cả mọi người.
Tiếp nối thành công của những năm trước, Tắt đèn bật ý tưởng 2017 tổ chức với mong muốn.
Nâng cao nhận thức và kêu gọi cộng đồng cùng hành động vì môi trường xanh của thủ đô Hà Nội.
Một cơn mưa kèm theo lốc xoáy vừa quét qua thành phố Bạc Liêu.
Khiến hàng chục căn nhà ở phường ven biển Nhà Mát đã bị sập, bị tốc mái.
Nhiều hộ dân phải sơ tán, rất may không thiệt hại về người.
Một số người dân tại phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu cho biết.
Vào thời điểm nêu trên, mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra bất ngờ.
Làm cho bà con không kịp trở tay. Đây là cơn lốc xoáy mạnh.
Chưa từng xuất hiện tại địa phương kể từ nhiều năm qua.
Cơn lốc xoáy với cường độ mạnh đã làm cho hàng chục căn nhà dân bị sập và tốc mái hoàn toàn.
Hệ thống đường dây điện của nhiều căn nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Chiều ngày 15 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cho biết.
Trong số nhiều ngôi nhà bị sập và tốc mái, có 13 ngôi nhà bị thiệt hại nặng.
Rất may không thiệt hại về người.
Nhằm hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng của trận lốc xoáy.
Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cho biết.
Trước mắt hỗ trợ khẩn cấp những hộ bị thiệt hại nặng mỗi hộ 3 triệu đồng.
Những hộ gia đình còn lại tùy theo mức độ.
Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu cùng các ngành chức năng sẽ hỗ trợ sau.
Đồn biên phòng Ròn thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Vừa tiếp nhận 7 thuyền viên quê ở Quảng Bình trên tàu cá bị hỏng máy.
Được tàu cứu của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Khu vực 1 Hải Phòng cứu đưa vào bờ an toàn.
trước đó trưa ngày mười hai tháng một tàu cá mang số hiệu qb chín mươi tám nghìn tám trăm chín mươi sáu
8896 do anh Nguyễn Xuân Khoa sinh năm 1978.
Tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Bị chết máy, thả trôi trên khu vực ranh giới đường phân vịnh Bắc Bộ.
Và phát tín hiệu cứu hộ cứu nạn.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Khu vực 1 Hải Phòng cử tàu SR 411 ra cứu hộ.
Và lai dắt tàu cá về cảng Hòn La lúc 2 giờ sáng ngày 13 tháng 1.
Ban chỉ huy đồn biên phòng Ròn khẩn trương cử tổ công tác có mặt tại cảng.
Để tiếp nhận, chăm sóc y tế cho 7 ngư dân trên tàu cá bị nạn.
Dù không ai ốm đau, nhưng do biển động mạnh, tàu cá lại thả trôi nhiều ngày trên biển.
Nên tinh thần của hầu hết các thuyền viên đều hoảng loạn.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ròn đã thăm hỏi tặng quà cho 7 ngư dân.
Và động viên họ sớm khắc phục sự cố tàu thuyền để sớm vươn khơi bám biển sản xuất.
Vào lúc 17 h 20 phút ngày 14 tháng 1, trên quốc lộ 1A đoạn đi qua xã Nghi Quang.
Huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, một chiếc xe giường nằm đang chở khoảng 40 hành khách.
Bất ngờ đâm vào lan can và lật ngang giữa đường.
Chiếc xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 36B 24496 của nhà xe Hải Hà do anh Hoàng Duy Đồng.
Sinh năm 1987, trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa điều khiển, di chuyển theo hướng Nam Bắc.
Khi đến km số 443 300, đoạn đi qua xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc, đã đánh lái tránh một taxi chạy cùng chiều.
Thì xe bị mất lái rồi đâm vào giải phân cách ngăn giữa đường.
Khiến xe khách bị lật ngang.
Ngay sau tai nạn, một số người tham gia giao thông cùng nhân viên y tế đã đưa 14 nạn nhân bị thương về bệnh viện chữa trị.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông huyện Nghi Lộc cũng đã kịp thời có mặt điều tiết giao thông.
Và tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vào lúc 10 giờ ngày 14 tháng 1 năm 2017, tổ công tác cụm trinh sát số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Phát hiện một tàu vận tải có dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra xác định, tàu vận tải mang biển hiệu Việt Hưng 28 QN 8096 đang vận chuyển khoảng hơn 1.000 tấn than cám.
Trên tàu có 8 thuyền viên, ông Bùi Xuân Trường, quê quán Tam Nông, tỉnh Phú Thọ làm thuyền trưởng và đại diện tàu.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp của số than trên.
Hiện nay, Cụm trinh sát số 1 đã bàn giao cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tiếp tục xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 14 giờ chiều nay ngày 15 tháng 1, lực lượng công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ đối tượng tàng trữ trên 50 kg pháo lậu.
Qua công tác kiểm tra, đã phát hiện tại nhà của đối tượng Đoàn Duy Hải sinh năm 1998, trú tại thôn Long Hợp, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Hải đang cất giấu trên 50 kg pháo lậu.
Hải khai số pháo này được mua từ một đối tượng chưa rõ danh tính ở Lào rồi vận chuyển về Việt Nam qua đường tiểu ngạch ở sông Sepol.
Với mục đích sử dụng và bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện thế giới nổi bật đã diễn ra trong tuần.
Sáng ngày 11 tháng 1 theo giờ.
Việt Nam, Tổng thống Obama đã có bài phát biểu cuối cùng trước công chúng trước khi rời nhiệm sở để chuyển giao quyền lực cho ông Donald Trump.
Trong phần mở đầu của bài phát biểu, ông nhấn mạnh đến tầm quan trọng của việc đối thoại với người dân.
Ông Obama đã nêu bật những thành tiệu của đất nước trong 8 năm qua.
Bao gồm hợp pháp hóa hôn nhân đồng tính, đạt được thỏa thuận hạt nhân Iran và tiêu diệt Osama bin Laden.
Ông Obama bày tỏ tin tưởng vào một tương lai với những hy vọng mới cho nước Mỹ.
Ông Obama cũng đã dành những lời trân trọng đối với vợ mình, các con gái và Phó Tổng thống Joe Biden cùng với đội ngũ của mình. But the long sweep of America has been defined by forward motion.
Những người đã sát cánh bên ông và làm ông tự hào trong suốt thời gian trên cương vị tổng thống.
Cũng trong ngày 11 tháng 1, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump tiến hành buổi họp báo chính thức đầu tiên kể từ khi giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống hồi tháng 8 năm ngoái.
Mở đầu buổi họp báo, ông Trump cho biết đã bàn giao toàn bộ quyền quản lý và điều hành tập đoàn Trump.
Và các doanh nghiệp khác cho các con trai.
Trong lĩnh vực đối ngoại, ông Trump khẳng định bản thân mình không hề có bất kỳ thỏa thuận nào với Nga.
Về việc xây dựng bức tường biên giới với Mexico, ông Trump cho biết sẽ yêu cầu Mexico phải trang trải chi phí xây dựng dưới hình thức thanh toán trực tiếp.
Hoặc phải chịu mức thuế cao đối với các sản phẩm xuất khẩu sang Mỹ.
Ngày 12 tháng 1, Thượng viện Mỹ đã có bước đi cụ thể đầu tiên để tiến tới bãi bỏ đạo luật chăm sóc sức khỏe giá rẻ Obamacare.
Sau cuộc bỏ phiếu kéo dài từ tối ngày 11 tháng 1.
Tới tận sáng sớm ngày 12 tháng 1. Ngày 13 tháng 1, Hạ viện cũng đã tiến hành bỏ phiếu bãi bỏ đạo luật chăm sóc sức khỏe gây tranh cãi này.
Theo đó, Hạ viện yêu cầu các ủy ban soạn thảo phải trình một dự luật khác trước ngày 27 tháng 1.
Các nghị sĩ của Đảng Cộng hòa chiếm đa số ở lưỡng viện Mỹ cho biết việc bãi bỏ Obamacare là một trong những ưu tiên hàng đầu dưới thời Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Tuy nhiên, quá trình bãi bỏ Obamacare có thể phải mất vài tháng và việc triển khai một kế hoạch thay thế cũng có thể phải mất nhiều thời gian.
Như vậy, cả hai viện ở Quốc hội Mỹ đã thúc đẩy việc bãi bỏ Obamacare bất chấp những quan ngại rằng chưa có một phương án thay thế hợp lý và nguy cơ gây bất ổn xã hội rất lớn.
Ngày 9 tháng 1, Mỹ thêm 5 quan chức Nga vào danh sách trừng phạt vì lý do liên quan đến đạo luật Magnitsky 2012 về lạm dụng nhân quyền.
Theo đạo luật, những người trong danh sách trừng phạt sẽ bị cấm vào nước Mỹ và bị đóng băng tài sản.
Đây là bước đi tiếp theo trong một loạt các biện pháp mà chính quyền của Tổng thống Mỹ Barack Obama đưa ra nhằm trừng phạt Nga, với cáo buộc Nga tấn công mạng trong các cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Bên cạnh đó, chính quyền Tổng thống Barack Obama cũng công bố một loạt các biện pháp trừng phạt kinh tế nhằm vào hai cơ quan tình báo chủ lực của Nga là cơ quan tình báo quân đội và cơ quan an ninh liên bang.
Ủy ban đặc biệt của Quốc hội Hàn Quốc hôm 9 tháng 1 tổ chức phiên điều trần cuối cùng liên quan đến vụ bê bối chính trị gây rúng động nước này.
Theo đó, ủy ban trên đã triệu tập 20 nhân vật liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye và người bạn thân của bà là Choi Soon-sil. Hầu hết các đối tượng chủ chốt, trong đó có Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch Cho Jun-sun.
Cựu thư ký cấp cao của Tổng thống Park Geun-hye là ông Gu Byung-hu và cựu hiệu trưởng trường Đại học Phụ nữ Ewha Choi Kyung-hee.
Đều vắng mặt vì lý do cá nhân.
Tại phiên điều trần lần này, Ủy ban đặc biệt của Quốc hội Hàn Quốc cũng thông qua đề xuất kéo dài nhiệm vụ thêm một tháng.
Tuy nhiên, đề xuất này cần thông qua tại phiên họp toàn thể của Quốc hội.
Trong tuần qua, tổng số nạn nhân thiệt mạng vì giá rét tại châu Âu đã lên đến ít nhất 65 người.
Ba Lan là quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt giá rét lần này khi nhiệt độ xuống tới âm 20 độ C.
Hầu hết những người thiệt mạng là do thân nhiệt giảm đột ngột, bị ngạt thở do hệ thống lò sưởi hư hỏng.
Nhà chức trách Ba Lan dự báo số người tử vong có thể còn tăng lên khi giá lạnh vẫn không có dấu hiệu giảm nhiệt.
Hiện chính phủ Ba Lan đang cung cấp nơi trú ẩn tạm thời và chăn ấm cho người vô gia cư.
Cũng như sẵn sàng cứu hộ khẩn cấp trong đợt bão tuyết.
Ngoài ra, hàng loạt quốc gia châu Âu khác cũng đang bị bao phủ bởi thời tiết lạnh bất thường.
Có lúc xuống đến âm 15 độ C và tuyết rơi dày tại những nước thường có khí hậu ôn hòa như Italia và Hy Lạp.
Tại Italia, 8 người đã chết do giá rét.
Nhiều nơi ở miền nam nước này tuyết đóng thành một lớp dày 1 mét.
Gây tê liệt hệ thống giao thông đường bộ và hàng không khi có hàng chục chuyến bay bị hủy hoặc hoãn.
Hàng loạt tuyến đường sắt ở nước này cũng phải ngừng hoạt động, nhiều trường học đã phải đóng cửa.
Các quốc gia Đông Âu khác như Cộng hòa Séc, Bulgaria, Macedonia và Belarus.
Cũng ghi nhận có các nạn nhân thiệt mạng của đợt giá rét lần này.
Những sự kiện thế giới nổi bật tuần qua đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.